Công an huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai cho biết đơn vị vừa bắt đối tượng Nguyễn Phúc Lĩnh, 36 tuổi, trú tỉnh Đồng Nai để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Do mâu thuẫn nên năm 2020, anh Nguyễn Văn Thái, 43 tuổi, chú tỉnh Đồng Nai và vợ ly hôn.
Sau khi ly hôn, vợ Thái có quan hệ tình cảm với Lĩnh.
Thời gian gần đây, vợ chồng anh Thái quay lại sống chung với nhau như vợ chồng nên Lĩnh không đồng ý, thường xuyên đe dọa anh Thái và vợ.
Đến ngày 26 tháng 7, Lĩnh lẻn vào nhà anh Thái ở xã Hưng Lộc, huyện Thống Nhất, dùng dao đâm anh Thái trọng thương rồi bỏ trốn, nhưng bị lực lượng công an bắt giữ.